Kính chào quý vị và các bạn đã đến với kênh tin tức của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, sau thời gian dài chống dịch, Thành phố Hồ Chí Minh đã dần nới lỏng các hoạt động giao thương, lưu thông hàng hóa, hành khách dần ổn định trở lại.
Đặc biệt, để phục vụ cho nhu cầu đi lại của người dân, từ ngày 1 tháng 11, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở thêm 8 tuyến xe buýt, nâng lên tổng cộng 20 tuyến được khôi phục tính từ ngày 5 tháng
Thêm một tin vui cho thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 1 tháng 11. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.